Chặn lại, người ngồi sau thì bay xuống đột ngột là ôm vật đè xuống đất, thì người ngồi trước bay vào đống túi bụi.
Không chỉ ở các tỉnh thành mà ngay tại địa bàn thủ đô Hà Nội vẫn xảy ra các vụ việc chống người thi hành công vụ, thậm chí lăng mạ lực lượng chức năng.
Những hành vi gây bức xúc trong dư luận vì tính chất côn đồ hung hãn của đối tượng.
Nghị định 167 là từ năm 2003 tôi nghĩ rằng là cần phải sửa đổi, tức là phải bổ sung, phải tăng mức hình phạt lên, tăng mức hình phạt tiền lên.
Thì mức 5 triệu đồng là quá đơn giản, thấp quá nên người ta nhờn. Đấy, còn về hình sự thì như thế là luật như thế là được rồi.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, từ đầu năm đến nay, có 47 vụ chống đối cảnh sát giao thông nghiêm trọng trên địa bàn cả nước, tăng gấp đôi so với năm ngoái.
Cơ quan điều tra cũng đã khởi tố, bắt giữ 26 đối tượng. Thế nhưng thực tế cho thấy tỷ lệ đối tượng bị khởi tố vẫn còn quá thấp so với mức độ nghiêm trọng của sự việc.
Đây cũng là một trong những lý do khiến tình trạng chống đối cảnh sát giao thông có chiều hướng gia tăng.
Luật hiện hành về xử lý các hành vi chống lại người thi hành công vụ vẫn còn nhẹ, chưa đủ sức răn đe.
Năm tù giam với người đâm xe vào cảnh sát giao thông, 2 đến 3 triệu đồng đối với người có hành vi lăng mạ và 3 đến.
5 triệu đồng nếu sử dụng vũ lực với lực lượng thi hành công vụ.
Bên cạnh đó vẫn còn nhiều hạn chế trong công tác sát hạch cấp giấy phép lái xe và quản lý lái xe, dẫn đến việc nhiều tài xế thiếu đạo đức.
Manh động khi bị kiểm tra đã có hành vi chống đối lăng mạ lực lượng chức năng.
Thưa đồng chí, là sự ra đi của Trung tá Trần Văn Vang là sự mất mát của toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Tuy nhiên thì trước sự manh động liều lĩnh của các đối tượng tham gia giao thông thì rõ ràng là sự mất mát đấy trong năm qua đang có dấu hiệu gia tăng.
Đồng chí có thể nêu một chút về vấn đề này hay không?
Đúng như thế, từ đầu năm đến giờ thì phải nói rằng là cũng đã xảy ra đối với cái việc chống lại lực lượng cảnh giao thông làm nhiệm vụ trên dưới 50 vụ.
Làm 4 đồng chí hy sinh, đồng chí Trần Văn Vang là 4, đồng chí ở Đồng Nai, đồng chí ở Thừa Thiên Huế, đồng chí ở Phú Thọ và đến đồng chí Trần Văn Vang là cán bộ Cục Cảnh sát Giao thông.
Phải nói là đây là một cái mất mát rất lớn đối với lực lượng công an dân nói chung và đối với lực lượng cảnh sát giao thông.
Đồng chí có thể nêu thực trạng của người tham gia giao thông hiện nay như thế nào ạ? Vấn đề giao thông nó là vấn đề nóng, hàng ngày thì chiến tranh chúng ta đã lùi xa rồi. Vào những cái vụ mà cố ý giết người hoặc là những cái vụ mà thì nó cũng không nhiều, nhưng mà riêng tai nạn giao thông thì hàng ngày này là cũng phải chết trên dưới 20 người và cũng cái số.
Như thế bị thương như vậy là cái mất mát rất lớn đối với một cái đất nước đã hòa bình. Thứ hai là đối với về mặt kinh tế xã hội thì mất mát cái nguồn nhân lực rất lớn. Thế nhưng mà cái quan niệm của nhân dân ta thì nghĩ rằng là tham gia giao thông nó là bình thường, nó là rủi ro, nó là bất trắc, thì nó là ngoài ý muốn.
Tuy nhiên thì những cái hành vi mà vi phạm giao thông thì nó cũng vẫn phổ biến. Từ cái hành vi vi phạm giao thông này thì nó dẫn đến là pháp luật chúng ta chưa được nghiêm.
Thưa đồng chí, thì ngoài sự nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông thì cần sự chung tay của nhiều lực lượng khác.
Rõ ràng là hiện nay việc đào tạo lái xe vẫn còn nhiều bất cập.
Còn nhiều vướng mắc khó khăn nữa, đồng chí có thể nêu một chút về những vướng mắc khó khăn này hay không?
Đào tạo lái xe hiện nay là tôi cho cái kỹ năng lái xe chưa tốt.
Lái rất ẩu và thiếu cái đạo đức, cái văn hóa ứng xử khi tham gia giao thông.
Thứ ba nữa là cái quản lý lái xe hiện nay là nhà nước ta quản lý nó không được chặt chẽ.
Cho nên là đặc biệt là giao cho chuyên ngành về quản lý lái xe này là tôi cho là nó còn những cái gì đó rất sơ hở.
Cho nên là khi mà người ta tham gia giao thông người ta thấy nó rất bình thường.
Như vậy cái việc mà giữ cái bằng lái xe nó coi nó là việc hết sức bình thường.
Mất rồi lại xin lại, rồi bị thu giữ chỗ này thì lại cấp vào chỗ khác.
Hiện nay người dân và nhiều luật sư cho rằng là cần phải tăng mức hình phạt.
Đối với những đối tượng tham gia giao thông mà có những hành vi nguy hiểm.
Thậm chí là quy định rõ quyền nổ súng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Khi mà thực hiện nghĩa vụ của mình điều tiết giao thông.
Ông nghĩ như thế nào về vấn đề này?
Đối với lực lượng công an dân nói chung và cảnh sát giao thông thì tôi thấy rằng là.
Cũng được trang bị vũ khí và công cụ hỗ trợ.
Và đặc biệt là vừa rồi thì Quốc hội cũng thông qua luật về sử dụng vũ khí.
Và vật liệu nổ thì cũng quy định rất rõ rồi.
Như vậy là pháp luật thì đã có rồi.
Và chúng tôi cũng tập huấn rất kỹ cho anh em về pháp luật cũng như về nghiệp vụ.
Và đặc biệt là về quy trình công tác để làm sao hạn chế đến mức tối nhất.
Tối đa về cái việc chống lại người thi hành công vụ.
Và cũng như bảo vệ tính mạng cho.
Xin cảm ơn ông đã có cuộc trao đổi truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Liên quan đến vụ việc đối tượng điều khiển xe máy tốc độ cao.
Chống lại người thi hành công vụ.
Gây ra cái chết của thiếu tá Trần Văn Vang trên tuyến cao tốc Hà Nội Thái Nguyên.
Vào ngày hôm nay, vào ngày 1 tháng 12.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Và vào chiều ngày hôm nay, ngày 2 tháng 12.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Ba tháng đối với Hoàng Văn Trường, 24 tuổi.
Trú tại xã Yên Lãng, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Về tội danh chống người thi hành công vụ.
Theo điều 257 Bộ Luật Hình sự.
Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Với các hành vi hủy hoại tài sản, gây dối trật tự công cộng.
Và chống người thi hành công vụ.
Đối tượng Nguyễn Minh Tiến sinh năm 1994.
ngụ tỉnh Trà Vinh, vừa bị công an thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương tạm giữ để điều tra.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 25 tháng 11.
Minh Tiến cùng bạn bè nhậu tại một phòng trọ thuộc phường An Bình, thị xã Dĩ An.
Lúc này Tiến xảy ra mâu thuẫn và cãi nhau với chủ phòng trọ.
Do Tiến làm hỏng camera của dãy phòng trọ.
Khi được trình báo vụ việc, công an phường An Bình đã cử cán bộ đến giải quyết vụ việc.
Thế lực lượng công an đến, đối tượng Tiến không chấp hành yêu cầu làm việc.
Mà chạy đi lấy một cây sắt dài 1,8 mét gần đó.
Xông tới đập trúng vào tay cán bộ công an.
Và một cán bộ dân phòng phường An Bình.
Buộc lực lượng công an phải nổ súng bắn chỉ thiên.
Lúc này, đối tượng vứt bỏ cây sắt và bỏ chạy.
Đến ngày 1 tháng 12, được sự vận động.
Đối tượng Tiến đã đến cơ quan công an trình diện.
Vì mâu thuẫn mà đâm cậu ruột tử vong.
Đối tượng vừa bị công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu khởi tố.
Về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Do có mâu thuẫn từ trước, vào chiều ngày 4 tháng 11.
Sau khi nhậu xong, ông Nguyễn Văn Hải chú cùng địa phương.
Cầm một con dao tự chế đến tìm Phan Văn Lời.
Sinh năm 1992 để giải quyết mâu thuẫn.
Giữa Lời và ông Hải tiếp tục xảy ra cự cãi dẫn đến xô xát.
Trong lúc xô xát, Lời đã dùng con dao tự chế đâm vào người ông Hải.
Khiến ông Hải tử vong.
Được biết ông Hải chính là cậu ruột của đối tượng Lời.
Các đơn vị chức năng của huyện Lạc Dương và tỉnh Lâm Đồng.
Vừa tổ chức đánh sập một hầm thiết tặc.
Tại khu vực núi cao, tiểu khu 142.
Lâm phần xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương.
Được biết, sau 3 lần giải tỏa trong tháng 11 năm 2017.
Thì các đối tượng đã đào một hầm mới cách vị trí cũ khoảng 700 km.
Hầm này chỉ mới đào được một đoạn ngắn và chưa đến vị trí khai thác.
Gần đó các đối tượng cũng vừa dựng lên ba lán trại mới bằng gỗ thông.
Trong khu vực có cây cối rậm rạp để che chắn ngụy trang.
Có vài gốc thông mới bị đốn hạ để làm lán trại và cừ chống đường hầm.
Do số đối tượng bỏ trốn trước khi lực lượng chức năng xuất hiện.
Nên đoàn công tác đã phải phá hủy lán trại, trang thiết bị.
Và tổ chức đánh mìn sập cửa hầm mới phát hiện này.
Theo nhận định của huyện Lạc Dương thì tình hình khai thác thiếc trái phép.
Vẫn đang diễn biến phức tạp do lợi nhuận và địa hình cách trở.
Do vậy địa phương sẽ thường xuyên tổ chức tuần tra khu vực này.
Lực lượng công an hai tỉnh Thanh Hóa và Quảng Trị vừa bắt giữ số lượng lớn.
Thực phẩm bẩn không rõ nguồn gốc.
Thông tin chi tiết các vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tối mùng 1 tháng 12, tại km 180 quốc lộ 10 thuộc địa phận xã Nga Phú, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Lực lượng công an đã phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 49C.
Do Trần Ngọc Phương chú huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình điều khiển.
Đang vận chuyển gần 1 tấn mứt kẹo, hạt dẻ đã ẩm mốc và nhiều quần áo vải.
Tại cơ quan công an, lái xe Trần Ngọc Phương đã khai nhận chở thuê số hàng này.
Từ biên giới Trung Quốc vào các tỉnh phía Nam để tiêu thụ.
Sáng nay, Công an huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã phát hiện vụ vận chuyển gần 1 tấn sụn chân gà không rõ nguồn gốc.
Khai báo tại cơ quan chức năng, Nguyễn Hoàng Quân, lái xe ô tô tải khai.
Trở thuê số hàng trên từ Lào vào Việt Nam theo đường tiểu ngạch.
Đang vận chuyển về Đà Nẵng tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Bản tin tiếp tục với các thông tin về tình hình mưa lũ.
Tại các tỉnh Nam Trung Bộ.
Vào khoảng 1 giờ ngày hôm qua, ngày 1 tháng 12.
Tại thôn Phú Hòa, xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đã xảy ra một cơn mưa lớn kèm theo cơn rông lốc gây thiệt hại về tài sản cho người dân nơi đây.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã An Mỹ, cơn giông lốc chỉ xảy ra trong thời gian ngắn.
Chưa đầy 2 phút nhưng đã gây tốc mái 7 nhà ở của người dân.
Trong đó có 3 căn nhà bị thiệt hại từ 70% trở lên.
Bà Đặng Thị Thơi, 62 tuổi bị thương do ngói rơi trúng đầu phải nhập viện điều trị.
Hàng trăm cây cối của nhiều hộ dân bị ngã đổ, ước tính thiệt hại khoảng gần 300 triệu đồng.
Sau khi rông lốc đi qua, chính quyền xã An Mỹ đã tổ chức đến thăm hỏi động viên.
Và chia sẻ với người dân bị ảnh hưởng bởi rông lốc.
Đồng thời tiến hành kiểm tra, rà soát thiệt hại của người dân.
Để có biện pháp hỗ trợ khắc phục hậu quả của thiên tai.
Nhằm giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên cũng đã yêu cầu các xã thị trấn chủ động nắm bắt tình hình thời tiết.
Nhằm chủ động kịp thời ứng phó làm giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Tại Bình Định, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường cho nên.
Từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 2 tháng 12, trên địa bàn tỉnh có mưa to đến rất to.
Nước từ thượng nguồn sông Côn đổ về gây ngập lụt vùng hạ du.
Thuộc địa bàn hai huyện Tuy Phước và Phù Cát.
Đến 14 giờ ngày hôm nay ngày 2 tháng 12, nước tràn qua tỉnh lộ 6.
Thuộc các xã Phước Hòa, Phước Thắng, huyện Tuy Phước và xã Cát Chánh, huyện Phù Cát.
Ngập sâu 0,4 đến 0,7 mét.
Các tuyến đường nông thôn qua các xã trên và nhiều khu dân cư ngập lụt trở lại.
Hơn 6.530 em học sinh từ mẫu giáo đến trung học cơ sở.
Và hai trường trung học phổ thông số 2 và số 3 Tuy Phước.
Đóng trên địa bàn xã Phước Hòa và xã Phước Quang đã cho học sinh nghỉ học.
Từ chiều nay do một số trường học ngập lũ trở lại và đường đến trường ngập chìm trong nước.
Do mưa lớn từ chiều tối ngày hôm qua cho đến chiều nay.
Một số vùng ven ở thành phố Nha Trang đã bị ngập nước.
Đặc biệt là tuyến đường 23 tháng 10, cửa ngõ vào thành phố bị ngập nặng.
Khiến cho nhiều phương tiện tham gia giao thông không thể di chuyển được.
Theo ghi nhận tại tuyến đường 23 tháng 10 đoạn km số 6 số 7 trước.
Xe phía Nam xã Vĩnh Trung, thành phố Nha Trang, nhiều phương tiện giao thông không thể di chuyển qua được.
Do ngập sâu trong nước.
Hàng loạt phương tiện xe máy bị chết máy phải dắt bộ.
Các xe lớn di chuyển qua lại tuyến đường này hết sức khó khăn.
Nhiều người dân đi xe máy đã phải thuê xe ba gác máy vận chuyển qua đoạn đường ngập sâu này.
Các xã Vĩnh Trung, Vĩnh Thái, Vĩnh Thạnh lân cận khu vực này.
Cũng bị rơi vào tình trạng ngập nặng, thậm chí là người dân đi lại bằng xuồng, phao.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Nha Trang đã cắt cử lực lượng đứng chốt.
Tại vị trí ngập nặng này để hạn chế các phương tiện giao thông qua tuyến đường này.
Cảnh báo người dân về đoạn đường ngập, đồng thời hướng dẫn các phương tiện quay đầu.
Chọn tuyến đường khác để tiếp tục lưu thông.
Từ sau trận mưa lớn vào tháng 10 năm 2016, sân bê tông phía sau của công trình tràn xả lũ.
Nam Thạch Hãn bị xói lở hơn 1.000 m.
Trong đợt bão số 10 và những trận mưa lũ vừa qua của năm nay, năm 2017.
Đã làm cho công trình xả lũ Nam Thạch Hãn tiếp tục bị xói lở nặng thêm.
Và nguy cơ bị vỡ công trình là điều khó tránh khỏi.
Bong chóc từng mảng lớn bê tông trên mặt tràn.
Thân tràn đã bị rỗng, nước ngầm chảy rất mạnh.
Nguy hại hơn là gần 30 mét tường, chân khay mái tràn sân sau của hạ lưu tràn Nam Thạch Hãn.
Đã bị lũ làm gãy ngang như thế này.
Vỡ đập Nam Thạch Hãn thì rõ ràng nó đe dọa đến vấn đề là.
An toàn cho công trình ở phía hạ du của người dân ở phía sau.
Tức là nếu mà chúng ta không xử lý kịp thì rõ ràng là cái việc là tràn đến mùa lũ.
Mà nó vỡ, nó sứt, nó tiếp tục nó phá hoại thì chưa biết là nó sẽ gây cái hậu quả nghiêm trọng.
Đập tràn xả lũ Nam Thạch Hãn được xây dựng từ cách đây hơn 40 năm.
Công trình có nhiệm vụ tưới tiêu cho trên 15.000 hecta lúa của các huyện Hải Lăng.
Triệu Phong và thị xã Quảng Trị.
Hơn 200 hectare nuôi trồng thủy sản, đặc biệt là cung cấp nước.
Cho 86.000 dân trong hệ thống nước sạch của thị xã Quảng Trị.
Hiện nay thì đã có một lập một cái dự án để có cái đề nghị trung ương là.
Có cái hỗ trợ, rồi tỉnh cũng sẽ bỏ ra một cái nguồn ngân sách nhất định để rồi là khắc phục cái tràn Nam Thạch Hãn.
Nhưng mà trước mắt thì phải là xử lý khẩn cấp tạm thời để bảo vệ cái đập tràn không có bị là xói lở mở rộng thêm.
Được biết, tỉnh Quảng Trị đã trích
Tỷ đồng để xử lý khoan phụt bê tông để giữ chắc phần móng của đập.
Tuy nhiên, do các lớp đá tự nhiên ở hạ lưu cơ bản đã bị xói lở hết.
Nên rất cần xử lý kiên cố toàn bộ hệ thống của đập tràn xả lũ Nam Thạch Hãn.
Nếu không, công trình sẽ khó mà đứng vững trong những mùa lũ tiếp theo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Có báo cáo tổng hợp toàn diện về các dự án BOT.
Đặc biệt là công trình BOT Cai Lậy Tiền Giang.
Yêu cầu này được Thủ tướng đưa ra khi kết luận phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11.
Diễn ra vào ngày hôm qua 1 tháng 12.
Cụ thể, đề cập đến các dự án BOT, một vấn đề nóng bỏng hiện nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Có báo cáo tổng hợp trình Thường trực Chính phủ.
Đặc biệt là về công trình BOT Cai Lậy Tiền Giang để đánh giá toàn diện.
Thủ tướng nêu rõ không để kéo dài tình trạng này.
Những ngày qua, trạm BOT Cai Lậy đang thu hút sự chú ý của dư luận.
Cho rằng việc thu phí tại trạm này là không hợp lý.
Một số tài xế đã đồng loạt đưa tiền lẻ mệnh giá 100 đồng, 200 đồng.
Các tài xế một mực yêu cầu nhân viên trạm phải trả lại họ đúng 100 đồng tiền thừa.
Nếu không sẽ không đi.
Tình trạng này khiến giao thông thêm nghiêm trọng ở quốc lộ 1.
hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Tây.
Nhiều tài xế khác thì sử dụng tiền mệnh giá 500.000 đồng để mua vé.
Kéo dài thời gian khiến giao thông bị ủn ứ.
Vấn đề cải tạo Hồ Hoàn Kiếm đang nhận được sự quan tâm của dư luận.
Đặc biệt là khi hiện nay nước hồ đang trong tình trạng bị ô nhiễm và mất khả năng làm sạch.
Tuy nhiên, vấn đề mà nhiều người quan tâm đó là cải tạo làm sao để không ảnh hưởng đến môi trường nước.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Đồng ý nên triển khai.
Đó là quan điểm của nhiều người về việc cần thiết phải cải tạo môi trường nước Hồ Hoàn Kiếm.
Đặc biệt là với thực trạng.
Như thế này đang ảnh hưởng không nhỏ tới môi trường xung quanh hồ.
Tôi nghĩ cũng rất là cần.
Bởi vì cái hồ này cũng đã lâu lắm rồi.
Chưa có một dịp nào là cải tạo.
Và cái môi trường nước thì tôi nghĩ cũng là ô nhiễm rồi.
Tại vì chúng tôi vừa đi ngang qua.
Khoảng kia đã thấy có cái mùi bốc lên.
Tuy là đây là mùa mùa đông.
Thành phố Hà Nội nên quan tâm.
Tổ chức là làm tốt công tác môi trường vệ sinh.
Tạo cho cảnh quan xanh sạch đẹp.
Du lịch tham quan.
Và cũng như người dân là hưởng thụ một cách tốt nhất.
Về môi trường sinh thái của thủ đô.
Tuy nhiên, theo nhiều ý kiến cho rằng.
Trong quá trình cải tạo nạo vét bùn lòng hồ.
Phải cực kỳ thận trọng để đảm bảo đa dạng sinh học nơi đây.
Vì hiện cả nước chỉ còn hai hồ có giá trị sinh học lớn.
Là Hồ Tây và Hồ Hoàn Kiếm.
Đa dạng sinh học Hồ Hoàn Kiếm rất khác.
So với các hồ khác trên toàn quốc.
Nên trong quá trình lập phương án nạo vét.
Cần công bố cụ thể về các loại cá, loại tảo.
Mình phải cần các cái nhà khoa học nghiên cứu về các điều kiện sống của các cái loài trước mà nếu mà thay đổi như thế nào thì ở mức độ nào thì vừa bảo đảm được cái cuộc sống của các cái loài thực vật, nhưng đồng thời cũng phải cải tạo được cái nguồn nước cho nó có cái trong lành hơn. Mới đây, tại buổi họp báo giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội cho biết.
Tất cả công tác nạo vét cải tạo Hồ Hoàn Kiếm.
Đều được thực hiện trong đêm.
Bùn rác được xúc lên các phương tiện trung chuyển.
Sau đó cẩu đổ tự động vào các xe thùng kín.
Để vận chuyển về bãi đổ quy định.
Tại Yên Sở và huyện Thanh Trì.
Tất cả các công đoạn đều được thực hiện liên hoàn.
Với các phương tiện kín, khít.
Đảm bảo không ảnh hưởng đến môi trường xung quanh khu vực hồ.
công ty trách nhiệm y hoạn một thành viên thoát nước hà nội
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội, lượng bùn tích tụ trong hồ đã vượt mức cho phép.
Mực nước tại hồ nhiều điểm chỉ còn hơn 50 cm.
Và nước trong lòng hồ đang bị ô nhiễm.
Theo dự kiến, quá trình nạo vét Hồ Hoàn Kiếm.
Dự kiến sẽ được thực hiện cho đến hết ngày 7 tháng 12 năm 2014.
Phát huy truyền thống lá lành đùm lá rách.
Và tinh thần tương thân tương ái.
Vào ngày 1 tháng 12, Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên.
Của Cục Kế hoạch và Đầu tư Bộ Công an.
Phối hợp cùng phòng hậu cần kỹ thuật công an tỉnh Lào Cai.
Công an huyện Sapa đã tổ chức chương trình từ thiện.
Mang chủ đề áo ấm cho em.
Tại trường tiểu học dân tộc bán chú Hoàng Liên.
Xã Bản Hồ, huyện Sapa.
Trường tiểu học bán trú Hoàng Liên gồm 4 điểm trường.
Với 231 học sinh, đa số là dân tộc thiểu số.
Và hoàn cảnh gia đình rất khó khăn.
Điều kiện cơ sở vật chất của trường cũng còn nhiều thiếu thốn.
Nhằm kết nối những tấm lòng nhân ái hảo tâm.
Của cán bộ chiến sĩ cũng như sự cảm thông chia sẻ.
Đối với cuộc sống khó khăn của giáo viên và học sinh.
Trường tiểu học bán trú Hoàng Liên.
Đoàn công tác đã trao tặng 56 chiếc chăn ấm.
Đệm, 231 áo len, 2 máy lọc nước.
Thùng mì tôm, 320 quyển vở viết.
Bút máy và nhiều phần quà cho giáo viên.
Và học sinh tại trường.
Đây là những phần quà tuy nhỏ bé nhưng hết sức ý nghĩa.
Và thiết thực đối với các em học sinh tại trường.
Giúp các em bớt đi phần nào những khó khăn trong cuộc sống.
Để các em thêm vững bước tới trường.
Trước mùa đông giá rét đang cận kề.
Vào sáng ngày hôm nay.
Cơ quan đại diện phía Nam Trung tâm Phát thanh.
Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Intv phối hợp với Trung tâm Công tác.
Xã hội Thanh niên Tp hcm.
Và đơn vị tài trợ là công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Long Khui đã khai mạc.
Ngày hội an toàn giao thông Bé vui đến trường.
Mục tiêu của chương trình là giúp cho các em.
Học sinh nhận thức được tầm quan trọng.
Của việc tham gia giao thông đúng cách, an toàn.
Chuỗi hoạt động đưa đến các chương trình.
Tuyên truyền phổ biến luật, văn hóa.
Khi tham gia giao thông, giúp các em.
Học sinh biết được cách đi đúng đường.
Hiểu một số biển báo thông dụng.
Thông qua các trò chơi, câu hỏi dễ nhớ.
Từ đó góp phần nâng cao ý thức của các em.
Và phụ huynh khi tham gia giao thông.
Khi đi trên đường giao thông là nếu mà.
Con thấy mọi người chạy không đúng luật.
Không đúng lòng đường thì con sẽ nhắc.
Là mọi người là không.
Chúng ta phải luôn tuân thủ.
Luật giao thông và.
Phải đi đúng lòng đường.
Và nếu mà đi nguy hiểm.
Như vậy thì sẽ gây.
Nguy hiểm cho những người khác đi đường.
Thông qua những lớp học.
Con nhận biết được là.
Đi luật giao thông là phải đi đúng.
Phải đội nón bảo hiểm.
Không được vượt đèn đỏ.
Không được lấn chạy.
Trên lề đường.
Trong ngày hội an toàn giao thông Bé Vui đến trường.
Mũ bảo hiểm đã được bàn giao.
Cho Trung tâm Công tác Xã hội Thanh niên.
Thành phố Hồ Chí Minh để trao tặng cho các em học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn thành phố.
Từ hồi đó đến bây giờ.
Ba chở con đi học.
Con không có đội nón bảo hiểm.
Hôm nay con được đóng bảo hiểm con rất là vui.
Nên con xin hứa con sẽ đi ra đường.
Con phải đội nón bảo hiểm để bảo vệ chính mình.
Mục đích của công ty chúng tôi.
Chính là nâng cao tầm hiểu biết.
Của mọi người về nón bảo hiểm.
Và cũng thứ hai nữa đó chính là.
Nâng cao ý thức của mọi người.
Về việc an toàn giao thông hơn.
Mũ bảo hiểm và nhiều phần quà ý nghĩa.
Đã được trao tay các em học sinh.
Tiểu học, trung học cơ sở.
Tại xã Thái Mỹ, huyện Củ Chi.
Bên cạnh đó.
Phần quà.
Mỗi phần trị giá 500.000 đồng.
Đã được gửi tặng 50 hộ gia đình.
Người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Những nội dung chính sẽ có trong phần tiếp theo.
Bảo tàng âm thanh.
Bộ sưu tập có 102 ở Việt Nam.
Là điều đặc biệt chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị.
Trong Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay.
Trước tình hình biểu tình đang leo thang.
Thành bạo lực.
Honduras ban bố tình trạng khẩn cấp.
Nhằm trấn áp các vụ bạo động.
Thượng viện Mỹ thông qua cải cách thuế lịch sử.
Đánh dấu một chiến thắng ngoạn mục.
Mang tính biểu tượng về mặt lập pháp.
Của Tổng thống Donald Trump.
Trong năm đầu cầm quyền.
Chắc hẳn là quý vị vẫn còn nhớ.
Thầy giáo Mai Văn Túc.
Với lớp học vật lý thú vị.
mà chúng tôi đã giới thiệu đến quý vị
Trong Muôn màu cuộc sống tối ngày hôm qua.
Và trong Muôn màu cuộc sống tối ngày hôm nay.
Thì chúng tôi vẫn muốn quý vị gặp lại người thầy giáo này.
Để chúng ta cùng chiêm ngưỡng một bộ sưu tập của ông.
Chỉ cần nghe thấy ở đâu có bán đồ.
Mà mình muốn sưu tập.
Là vợ chồng ông Mai Văn Túc.
Và bà Nguyễn Thị Yến lập tức lên đường.
Bất kể ngày nắng hay ngày mưa.
Bất kể là ngày hay đêm.
Thậm chí là có lúc trời mưa.
Hai vợ chồng ướt hết vì chiếc áo mưa duy nhất.
Đã dành để bọc cho món đồ mà mình vừa mua được.
Vâng, hơn 30 năm sưu tầm radio.
Đồng hồ và nhiều đồ xưa.
Mang dấu ấn của một thời kỳ lịch sử.
Bộ sưu tập của ông Mai Văn Túc và vợ của mình.
Đã lên tới hàng nghìn món đồ.
Và điều đặc biệt là tất cả những món đồ.
Trong bộ sưu tập này đều còn hoạt động rất tốt.
Và không để quý vị phải chờ đợi lâu thêm nữa.
Ngay bây giờ mời quý vị cùng tham quan.
Bộ sưu tập mà nhiều người gọi vui là.
Bảo tàng âm thanh.
Và đây cũng có lẽ là bộ sưu tập.
Có 102 ở Việt Nam.
Tôi sưu tập cái đồ xưa.
Là cách đây cỡ trên 30 năm.
Những năm trước giải phóng.
Đó là rất gắn bó với những cái đồ.
Ví dụ như đồ điện.
Là cái đà.
Đài Sông Hồng, đài Cửu Long, đài Ba Đình.
Nó gắn liền với tuổi thơ.
Do đó là sau này lớn lên thì.
Rất là thích, đam mê sưu tầm.
Những cái thứ.

Tinh tế.
Tôi cũng lại là một cái người rất là đam mê.
Về những cái món đồ cổ này.
Chính vì những ngày mà đi theo chồng tôi như thế.
Thì tôi cũng gặp những cái món đồ.
Ví dụ những cái đèn cổ.
Những cái đồng hồ cũ.
Và lúc đấy thì mình cảm thấy rất là thích thú.
Và mình cũng.
Có cùng chung một cái sở thích.
Cái đam mê và cùng nhau.
Mua những cái món đồ về.
Có những món đồ.
Được vợ chồng ông Túc bỏ công sức.
Tiền bạc mua về.
Từ Mỹ, Trung Quốc, Hồng Kông.
Hay từ nhiều tỉnh thành trên đất nước.
Hầu hết những món đồ.
Mà ông Túc mua về.
Đều đã hỏng.
Và ông đã bỏ công sức, thời gian.
Tìm linh kiện chính hãng.
Để khôi phục như nguyên gốc.
Bộ sưu tập 30 năm này.
Lớn đến nỗi.
Chính chủ nhân của nó.
Cũng không thể thống kê được số lượng.
Tính về số lượng thì có thể đến hàng ngàn món.
Bởi vì nó rất là phong phú.
Không chỉ cái bộ sưu tầm âm thanh.
Của chồng tôi.
Mà bên cạnh đó thì còn rất nhiều.
Những cái món đồ ví dụ như đồ đồng.
Đồ đồng hồ.
Hoặc là những cái đồ cũ.
Tôi đều rất thích.
Và đều đã sưu tầm lại.
Bằng cái niềm đam mê, sự thích thú của bản thân mình.
Có lẽ cũng khó thống kê được.
Nhưng sơ bộ có thể nói là.
Radio có cỡ.
Khoảng 500 dòng.
Của rất nhiều nước trên thế giới.
Đến giờ này thì khi mà nghe lại.
bây giờ em có thể bảo vệ bản thân mình
Bật một cái radio nào lên.
Mình có thể biết được là nước nào sản xuất.
Dù bộ sưu tập nhiều như vậy.
Nhưng chỉ cần nhìn thấy món đồ nào.
Là ông Mai Văn Túc.
Đều nhớ như in.
Mua nó ở đâu, trong hoàn cảnh nào.
Có những kỷ niệm vui buồn.
Trong những lần đi tìm kiếm, sưu tầm.
Mà vợ chồng ông Túc.
Không thể nào quên.
Sở hữu những cái món đồ đấy.
Thì người ta cũng trân trọng.
Và đôi khi là người ta cũng rất là không.
Khó có thể mà mua được.
Nhưng kiên trì có thể đi lại.
Rất nhiều lần để thuyết phục.
Không phải ai cũng cần tiền là bán đâu em.
Họ cần tiền nhưng họ cũng chọn.
Khách mua. Tôi đã thuyết phục với họ.
Là sẽ mang về.
Và trân trọng lau chùi.
Bảo dưỡng và cất giữ.
Có người cầu kỳ họ còn đến thăm.
Mình xem có đúng không đã.
Có một thời gian mình gần như là.
Quên ăn quên ngủ.
Để đi mua.
Và vào những cái cửa hàng đồng nát. Quả thật.
Những cái đồ cũ thì người ta đều bán cho đồng nát.
Và cũng đã rất nhiều lần bị.
Những người chủ đồng nát xua đuổi.
Đấy là cái kỷ niệm mà mình cũng.
Cũng là những cái kỷ niệm đáng nhớ.
Cái mơ ước rất lớn đó là.
Làm như một cái bảo tàng.
Để sau này những người hoài cổ.
Có thể là tham quan.
Và nhớ lại những cái vật dụng.
Mà mình đã gắn bó tuổi thơ.